Mới đây, Việt Nam đã mở lại hoàn toàn các đường bay quốc tế nhằm đáp ứng nhu cầu di chuyển của người dân và khách nước ngoài.
Động thái này có thể coi là nằm trong nỗ lực mở cửa ngành du lịch quốc tế.
Song để có thể mở cửa lại hoạt động du lịch trong điều kiện bình thường mới.
Các bộ ngành thống nhất gỡ bỏ biện pháp kiểm soát đi lại được đưa ra từ khi bùng phát dịch.
Sáng ngày 15 tháng 2, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam chủ trì cuộc họp bàn phương án mở cửa lại hoạt động du lịch.
Trong bối cảnh thích ứng linh hoạt, an toàn, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh COVID-19 gắn với từng bước phục hồi kinh tế xã hội.
Theo Bộ trưởng Văn hóa, Thể thao và Du lịch Nguyễn Văn Hùng cho biết.
Sau 4 tháng thí điểm, 9 tỉnh thành phố đã đón được 9.000 khách quốc tế.
Đến nay, Bộ Văn hóa đã cho phép tất cả các địa phương đủ điều kiện được thực hiện thí điểm đón khách quốc tế.
Tại cuộc họp, lãnh đạo các bộ ngành bàn nội dung chi tiết để có thể mở cửa lại hoạt động du lịch trong điều kiện bình thường mới từ ngày 15 tháng 3.
Việc này nhằm nhanh chóng phục hồi phát triển du lịch nói riêng và kinh tế nói chung.
Theo đó, các biện pháp để kiểm soát đi lại được đưa ra khi dịch bùng phát từ năm 2020 đến nay sẽ được gỡ bỏ.
Song song với đó là thực hiện nghiêm giải pháp phòng chống dịch đã được Thủ tướng chỉ đạo, đặc biệt là 5K ở mọi nơi, mọi lúc, mọi khâu.
Về việc cấp thị thực nhập cảnh visa trong điều kiện bình thường mới.
Bộ ngành thống nhất báo cáo chính phủ cho phép đến thời điểm ngày 15 tháng 3 dừng áp dụng biện pháp hạn chế về cấp visa.
Và thực hiện như trước khi có dịch, bao gồm cấp visa điện tử, miễn visa đơn phương, song phương.
Theo tinh thần đã được thống nhất, du khách quốc tế khi đến Việt Nam không phải đăng ký theo tour, tuyến du lịch như trong thời gian thí điểm.
Mà chỉ cần đáp ứng đầy đủ quy định của Bộ Y tế về tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Các bộ ngành đồng thời thống nhất với đề xuất của Bộ Văn hóa là khách quốc tế khi vào Việt Nam phải đóng phí bảo hiểm.
Để hưởng mức bảo hiểm 10.000 đô la, trung bình khoảng 30 đô la một người trong trường hợp phải điều trị COVID-19 tại Việt Nam.
Nếu du khách quốc tế dương tính với COVID-19, cơ sở lưu trú có trách nhiệm làm việc với cơ quan y tế, chính quyền địa phương.
Để cách ly quản lý, điều trị tương tự người Việt Nam.
Bộ trưởng Văn hóa Nguyễn Văn Hùng chia sẻ, để chuẩn bị mở lại du lịch trong điều kiện bình thường mới.
Không chỉ cơ quan quản lý mà doanh nghiệp du lịch sẽ phải thực hiện một khối lượng công việc rất lớn từ mở lại tour.
Tuyến, sản phẩm đến tìm kiếm nhân lực vận hành cơ sở lưu trú dịch vụ.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam yêu cầu từng bộ ngành phải hết sức khẩn trương, trách nhiệm trong triển khai hiệu quả giải pháp.
Để mở cửa lại hoạt động du lịch trên tinh thần thích ứng linh hoạt, an toàn, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh covid mười chín.
Ông quán triệt sau cuộc họp, Bộ Văn hóa phải làm việc với Bộ Y tế, bộ ngành liên quan để hướng dẫn kịp thời chi tiết và báo cáo với chính phủ.
Từ ngày 15 tháng 2, Việt Nam sẽ dỡ bỏ hạn chế về tần suất khai thác với các chuyến bay quốc tế, trở lại bình thường như trước khi xảy ra dịch COVID-19.
Việc dỡ bỏ hạn chế tần suất khai thác thực hiện với toàn bộ các thị trường đã khai thác trước khi có dịch.
Theo chỉ đạo của Bộ Giao thông Vận tải. Như vậy, toàn bộ các thị trường sẽ mở lại, không còn hạn chế về tần suất bay và điểm bay.
Theo lãnh đạo Cục Hàng không Việt Nam, hiện tại, ngành hàng không đã sẵn sàng các điều kiện để khai thác toàn mạng bay quốc tế.
Tần suất các đường bay sẽ được tăng dần theo lộ trình, đảm bảo nguyên tắc thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Hành khách nhập cảnh Việt Nam phải tuân thủ các quy định hiện hành về xuất nhập cảnh và kiểm soát y tế.
Với tỷ lệ tiêm vaccine tăng cao, nhiều nước trên thế giới đã đưa ra chính sách thu hút khách quốc tế đón đầu nhu cầu đi lại khi đại dịch đang từng bước được kiểm soát.
Cảng hàng không Việt Nam đang tổng hợp báo cáo Bộ Giao thông Vận tải kết quả nối lại đường bay quốc tế trong tháng 2 năm 2022.
Để trình Thủ tướng Chính phủ.
Báo cáo của Cục Hàng không Việt Nam cũng cho biết đến thời điểm này, ngoại trừ Trung Quốc, tất cả các quốc gia Việt Nam đề nghị khôi phục đường hàng không đều đã đồng ý nối lại chuyến bay thường lệ.
Hiện các đường bay tới châu Âu, Úc, Mỹ, các hãng hàng không nội địa đều đã có hoạt động khai thác.
Đáng chú ý, những đường bay quốc tế tới các thị trường mới như Trung Quốc, Thổ Nhĩ Kỳ đang được ngành hàng không lên kế hoạch khai thác.
Tuy nhiên, chỉ chiều về được phép chở công dân Việt Nam về nước, khách công vụ, chuyên gia và thí điểm một số chuyến bay đón khách du lịch quốc tế.
Theo chỉ đạo của chính phủ, chậm nhất vào ngày 30 tháng 3 mở lại các đường bay quốc tế và tinh thần là mở cửa sớm được ngày nào tốt ngày đó.
Các chuyến bay thí điểm quốc tế trong tháng 1 năm 2022 cho thấy việc khôi phục lại đường bay thương mại thường lệ quốc tế góp phần hiệu quả thúc đẩy đầu tư.
Khôi phục du lịch, phát triển kinh tế, nhất là giúp doanh nghiệp hàng không giảm bớt khó khăn.
Đồng thời đáp ứng nhu cầu đi lại của các chuyên gia, nhà đầu tư, công dân Việt Nam.
Khi bay thương mại quốc tế thường lệ có lịch trình biết trước, người có nhu cầu đi lại có thể lên kế hoạch thuận lợi.
Nhiều hãng cùng bay giúp giá vé cạnh tranh, do đó thời điểm này phải mở cửa và phát động lại thị trường.
Để các hãng hàng không lên kế hoạch, phương án khai thác để sẵn sàng bay quốc tế phục vụ nhu cầu của người dân.
Trước thông tin Việt Nam dỡ bỏ hạn chế mở lại toàn bộ các đường bay quốc tế từ ngày 15 tháng 2.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng, thành viên tổ tư vấn về chính sách phòng chống dịch của tp hcm.
Bày tỏ sự vui mừng và đồng thuận.
Tôi hoàn toàn ủng hộ, chúng ta phải làm quen với việc sống chung an toàn với COVID-19, không phải Zero Covid hay Zero Omicron.
Phó giáo sư Dũng bày tỏ, mở lại đường bay quốc tế không gây hệ lụy lớn về dịch nhưng có hiệu quả rất lớn trong phục hồi kinh tế.
Quan sát tình hình vừa qua, tôi nhận thấy Việt Nam có thể đối phó được với biến thể Omicron.
Vấn đề là đừng để Omicron lây lan quá nhanh chứ không thể ngăn hoàn toàn được.
Theo vị chuyên gia này, hiện nay các quy định về phòng dịch COVID-19 với người nhập cảnh vào Việt Nam khá dễ thở so với nhiều quốc gia khác.
Tại Việt Nam, văn bản ngày 16 tháng 12 năm 2021 của Bộ Y tế quy định hành khách có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trong 72 giờ trước khi nhập cảnh.
Trừ trẻ em dưới 2 tuổi.
Khi nhập cảnh vào Việt Nam, người đã tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Cần tự theo dõi sức khỏe tại nơi lưu trú trong 3 ngày đầu, không được tiếp xúc với người xung quanh.
Không được ra khỏi nơi lưu trú, thực hiện xét nghiệm bằng phương pháp RT-PCR vào ngày thứ ba kể từ ngày nhập cảnh.
Nếu kết quả xét nghiệm âm tính, tiếp tục theo dõi sức khỏe đến hết 14 ngày.
Đối với những người nhập cảnh chưa tiêm vaccine hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine covid mười chín.
Thực hiện cách ly tại nơi lưu trú trong 7 ngày kể từ ngày nhập cảnh, xét nghiệm bằng RT-PCR vào ngày thứ ba và ngày thứ bảy.
Nếu kết quả xét nghiệm âm tính, tiếp tục theo dõi sức khỏe đến hết 14 ngày.
Trường hợp kết quả xét nghiệm dương tính thì xử lý theo quy định, người chưa tiêm vaccine hoặc tiêm chưa đủ mũi.
Sẽ được ngành y tế tiêm miễn phí trong thời gian cách ly tại nơi lưu trú sau nhập cảnh.
Kể từ ngày 28 tháng 1 năm 2022, tp hcm cho phép mở rộng hình thức cách ly, điều trị với F là người nhập cảnh.
F có thể điều trị tại các bệnh viện tư nhân nhất định nếu có nhu cầu hoặc cách ly tại nhà nếu đủ điều kiện.
Sở Y tế tp hcm nhận định việc mở rộng hình thức cách ly giúp người nhập cảnh mắc covid mười chín thoải mái về tâm lý.
Và được chăm sóc y tế hiệu quả nhất.
Ubnd tp đề nghị Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông.
Xây dựng quy trình phân luồng, kiểm soát người nhập cảnh, kể cả thành viên tổ bay, hành khách ưu tiên.
Tại các cổng an ninh đảm bảo tất cả những người nhập cảnh đều phải khai báo y tế.
Và khai báo nơi lưu trú đầy đủ trước khi rời khỏi sân bay.